Hiệp hội Internet Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc Ngày Internet Việt Nam.
Sự kiện nhằm chia sẻ và hướng đến một cái nhìn toàn diện về chuyển đổi số.
Nhận diện những thách thức, đề xuất những giải pháp và sáng kiến đổi mới.
Sáng tạo nhằm thúc đẩy quá trình chuyển đổi số tại Việt Nam.
Các ý kiến tại Internet Day đều cho rằng cuộc dịch chuyển số sẽ diễn ra với tốc độ nhanh.
Tạo tác động lớn lên cả ba trụ cột là chính phủ số, kinh tế số và xã hội số.
Muốn hiện thực hóa khát vọng phát triển đất nước, Việt Nam phải nhanh chóng nắm bắt thời cơ.
Thực hiện công cuộc chuyển đổi số nhanh hơn nữa, mạnh hơn nữa, rộng hơn nữa.
Để làm được điều đó, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ thực hiện một số định hướng lớn.
Trong đó có việc tiếp tục mở rộng khả năng tiếp cận internet, hướng tới phổ cập internet toàn dân.
Mở rộng không gian mạng quốc gia và phạm vi hoạt động của các nền tảng số Make in Việt Nam.
Ngoài ra, đảm bảo an toàn thông tin, làm chủ hạ tầng số, không gian mạng.
Và bảo vệ chủ quyền số quốc gia cũng là những nhiệm vụ được ưu tiên, chú trọng trong thời gian tới.